Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, tính đến hết tháng 9 năm 2020, hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam đã bị điều tra gần 200 vụ việc phòng vệ thương mại, với kim ngạch bị ảnh hưởng lên đến 12 tỷ đô la Mỹ.
Đa số hàng hóa bị điều tra phòng vệ thương mại là những mặt hàng Việt Nam có lợi thế sản xuất như kim loại, sợi, thủy sản, gỗ dán, vật liệu xây dựng và hóa chất.
Hoa Kỳ, Ấn Độ, EU, Thổ Nhĩ Kỳ, Canada và Australia là các thị trường thường xuyên điều tra phòng vệ thương mại đối với hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Đặc biệt gần đây các nước ASEAN cũng rất tích cực điều tra phòng vệ thương mại với 38 vụ việc, chiếm tỷ lệ 20%.
Trước tình hình trên, Bộ Công Thương đã thực hiện nhiều biện pháp ứng phó với các vụ việc phòng vệ thương mại, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của các doanh nghiệp Việt Nam trong thương mại quốc tế.